Các địa phương của Việt Nam. Thưa quý vị, sau 10 năm thành lập, diễn đàn ADMM Cộng đã và đang phát huy hiệu quả vai trò là cơ chế tham vấn cấp chính sách về quốc phòng an ninh cấp bộ trưởng.
Với sự góp mặt của 10 thành viên ASEAN và 8 nước đối tác và là cơ chế hợp tác thực chất nhằm ứng phó với các thách thức an ninh phi truyền thống.
ADMM Cộng đã có những bước chuyển mình phát triển phù hợp với nhu cầu cũng như tình hình thực tế.
Cơ chế Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng ADMM được thành lập năm 2010.
Đây là cơ chế hợp tác cao nhất về quốc phòng khu vực từ trước đến nay, lần đầu tiên trong lịch sử của ASEAN cũng như khu vực.
Tám bộ trưởng quốc phòng các nước gồm 10 nước ASEAN và 8 nước đối tác là Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Nga, Ấn Độ, Australia và New Zealand.
với trình độ phát triển cũng như tiềm lực quốc phòng khác nhau cùng thảo luận về quốc phòng an ninh.
Đây là điều chưa có tiền lệ trong lịch sử khi các nước vốn không phải là đồng minh chiến lược của nhau.
Lại có thể cùng nhau bàn bạc về các hợp tác an ninh chứ không phải là về.
Chiến tranh hay xung đột. Sự ra đời của ADMM+ đánh dấu nhận thức mới và bước chuyển biến quan trọng.
Về hợp tác an ninh quốc phòng của ASEAN và các nước đối tác khác, nhất là các nước lớn.
Do ADMM cộng là một cơ chế mở cả về thành phần lẫn nội dung hợp tác.
Nên hiện nay đã thu hút được sự quan tâm của nhiều nước muốn tham gia như Canada, Anh, Pháp, Mông Cổ.
Điều này chứng tỏ sức hấp dẫn của các cơ chế do ASEAN sáng lập ra ngày càng tăng.
Từ đó càng củng cố thêm.
Cấu trúc ASEAN và các vòng tròn đồng tâm tại Đông Á.
Bước sang năm 2020, trong bối cảnh dịch COVID-19 được coi là một trong những vấn đề an ninh phi truyền thống.
Đang diễn ra phức tạp, Hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN đã đồng thuận đưa ra được tuyên bố chung.
Về hợp tác quốc phòng trong phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh việc tạo ra một kỷ lục mới về sự nhanh chóng đạt được sự đồng thuận.
Thì tuyên bố này cũng chứng minh tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng mà Việt Nam đưa ra trên cương vị là Chủ tịch ASEAN.
Thưa quý vị, để ứng phó hiệu quả với các vấn đề chung của nhân loại và khu vực, hơn bao giờ hết.
Tất cả các quốc gia trên thế giới đều cần hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Người dân cần được quan tâm, săn sóc và bảo vệ để vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.
Điều này chỉ có thể có được nếu như các xung đột cọ sát về lợi ích, khác biệt trong tư duy.
Và cách tiếp cận được hóa giải bằng lòng tin, tinh thần xây dựng và thái độ thiện trí của các bên.
Đây là lúc các cơ chế hợp tác đa phương trong khu vực với vai trò trụ cột, dẫn dắt của ASEAN cần phát huy vai trò của mình.
Hãy cùng chúng tôi trò chuyện với Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng trong chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này.
Thưa Thứ trưởng, lần đầu tiên kể từ khi sau chiến tranh lạnh kết thúc.
Thì thế giới đang chứng kiến sự cạnh tranh và đối đầu chưa từng có tiền lệ giữa các nước lớn.
Cụ thể ở đây là Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Và nhiều góc nhìn cho rằng là chúng ta đang chứng kiến một trật tự thế giới mới ạ.
Việt Nam thì với vị trí địa chiến lược của mình cũng nằm trong một trung tâm lớn.
Mà các nước, trong đó tiêu biểu là Hoa Kỳ và Trung Quốc thì đang cạnh tranh đối đầu để có thể tăng cường sự ảnh hưởng của mình.
Vậy thì với tầm nhìn của mình trong khoảng từ 5 đến 10 năm tới.
Trong những cái chuyển biến chiến lược to lớn trên thế giới và khu vực.
Thì theo ông là Việt Nam của chúng ta sẽ gặp phải những cái khó khăn như thế nào trong câu chuyện bảo vệ hòa bình và độc lập?
Là người ta vẫn không chấp thuận một cái thế giới.
Một cực, hai cực hay ba cực.
Mà cái thế giới mà người ta cần hiện nay đó là đa cực.
Có nghĩa là người ta được tự do phát triển.
Trước đây khi người ta không có gì trong tay, trong đầu óc người ta cũng không có cái gì nhiều về tri thức.
Người ta có thể chấp nhận một cái trạng thái này hay kia.
Nhưng bây giờ thì không thể, người ta không thể chấp nhận một cái vô lý như vậy được.
Cái bất hợp lý như vậy và người ta yêu cầu một thế giới đa cực.
Thứ hai là cái xu thế chung là nước nào, con người nào.
Cũng muốn hòa bình ổn định để người ta phát triển.
Cái say mê chiến tranh như cái thời Trung Cổ nó không còn.
Mà bây giờ người ta cần một cái sự phát triển lành mạnh.
Khi mà văn hóa phát triển rồi, khoa học kỹ thuật phát triển rồi thì con người người ta tiến bộ lên.
Và nói chung là tôi cho rằng cái tình hình thế giới với cái sự phát triển rất nhanh chóng nhân loại như vậy.
Thì thế giới chúng ta càng ngày nó càng tốt đẹp hơn.
Và những cái điều tôi vừa nói chính là cái mặt trái của cái sự tốt đẹp ấy thôi.
Trong bối cảnh ấy.
Thì chúng ta, cái nhu cầu của đất nước chúng ta theo tôi nghĩ bây giờ cũng là như vậy, hòa bình, phát triển.
Và nền tảng của cái đó là chính là ổn định.
Chúng ta cần ổn định ở bên trong.
Nhưng đồng thời chúng ta cần môi trường bên ngoài ổn định để mà thực hiện cái mong muốn của mình là hòa bình phát triển.
Nói là xu thế chung là hòa bình.
Và chúng ta mong muốn hòa bình.
Nhưng thực tế là tự nhiên nó có hay không thì theo tôi là không có.
Mà muốn có hòa bình, muốn có ổn định thì phải giữ lấy nó, phải bảo vệ lấy nó.
Chúng ta có trước mắt chúng ta có những cái thách thức với đất nước ta thì có những thách thức về bảo vệ Tổ quốc.
Trên thế giới người ta chia ra hai loại thách thức.
Một là truyền thống, nó xuất phát từ con người.
Đó là những ý đồ xâm lược, đó là những ý đồ xâm hại quyền lợi, lợi ích về chủ quyền lãnh thổ, về chế độ xã hội, về kinh tế.
Khoa học công nghệ môi trường.
Đó là do con người. Mà điển hình của cái truyền thống đó là chiến tranh, xung đột bằng vũ khí.
Và thứ hai là phi truyền thống, có nghĩa là cái tác hại của nó cũng sẽ như chiến tranh.
Nhưng có điều nó không có vũ khí.
Nó là vấn đề an ninh mạng, nó là vấn đề cướp biển, nó là vấn đề khủng bố, nó là vấn đề môi trường, nó là vấn đề dịch bệnh và nhiều vấn đề khác.
Thì nói như vậy thì chúng ta có những cái thách thức.
Về bảo vệ chủ quyền như là dự thảo nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ 13 đã xác định.
Thứ nhất là cái thách thức về bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Chúng ta đã có một cái biên giới rất là bền vững và có được phân định gần xong với các nước láng giềng ở trên bộ.
Chúng ta cũng có cái vùng biển mà được luật pháp quốc tế đã khẳng định và lịch sử cha ông nghìn đời nay của chúng ta đã khẳng định.
chúng ta cũng có cái vùng biển mà được luật pháp quốc tế đã khẳng định và lịch sử trao nghìn đời này của chúng ta đã khẳng định
Trụ mà cơ bản luật pháp quốc tế nó bao trùm và chúng ta có được những cái điều kiện đấy.
Nhưng không có nghĩa là không có người và dòm ngó những cái đó.
Ví dụ như vấn đề chủ quyền, chúng ta vẫn có những khúc mắc ở Biển Đông.
Hay là một cái vấn đề, một cái không gian mới, không gian chiến lược mới là không gian mạng.
Vấn đề an ninh mạng chính là an ninh quốc gia.
Chúng ta thường xuyên đang bị xâm hại từng ngày một.
Thì đấy là cái thứ nhất là về chủ quyền lãnh thổ.
Thứ hai là cái thách thức về ổn định chế độ.
Chúng ta sống trong một thế giới đa cực, có nghĩa là có nhiều đường lối phát triển khác nhau.
Nhưng mà cũng có những quốc gia là không muốn những cái quốc gia còn lại đi theo con đường khác.
Họ muốn thay đổi, họ muốn chúng ta đi theo cái con đường mà họ cho là đúng.
Và đây chính là cái thách thức đối với ổn định chính trị xã hội của chúng ta.
Vâng, và một thách thức nữa chắc chắn là sẽ tốn rất là nhiều giấy mực.
Đấy là câu chuyện Biển Đông.
Ông đánh giá như thế nào về diễn biến của Biển Đông trong năm vừa qua?
Và những cái năm tới thì theo ông là những cái diễn biến này nó sẽ ảnh hưởng đến cái đối sách của Việt Nam như thế nào?
Quan điểm của tôi với một cái tầm nhìn dài hạn thì tôi cho rằng vấn đề Biển Đông trong năm vừa qua là có những điểm tích cực.
Để làm cho mỗi người chúng ta khi mà nhìn về vấn đề Biển Đông mới thấy được vấn đề.
Nó tích cực ở chỗ nào?
Đấy là cái nhận thức của thế giới về vấn đề Biển Đông.
Không chỉ là một vài nước bị ảnh hưởng.
Trong đó có Việt Nam.
Mà tất cả các quốc gia ở khu vực.
Và bây giờ tất cả các cái quốc gia trên thế giới họ đều thấy rằng là vấn đề Biển Đông là có vấn đề.
Và nó đang nóng lên.
Ai cũng phải thừa nhận cái điều đấy.
Đó là cái điều không ai có thể quay lưng được.
Thứ hai, người ta thấy rằng cái nguyên nhân của cái sự nóng lên đấy là do những cái cách hành xử.
Những cái chính sách mà đi ngược lại.
những cái luật pháp quốc tế
Thứ ba là hậu quả đó là gì?
Đây mới là điều quan trọng.
Thì tất cả các quốc gia trên thế giới đều thấy đây.
Nếu ở Biển Đông mà không ngăn chặn những hành động ấy.
Thì nó sẽ phương hại đến lợi ích của tất cả các quốc gia.
Với một cái nhận thức chung của thế giới như vậy.
Rõ ràng là chúng ta là một trong những nước có liên quan trực tiếp đến chủ quyền trên Biển Đông.
Chúng ta có được cái tiếng nói chung của thế giới ủng hộ cho một cái chính sách của chúng ta.
Vì nền tảng chính sách của chúng ta là luật pháp quốc tế.
Và những cái yêu cầu của chúng ta, những cái đòi hỏi của chúng ta là hoàn toàn chính đáng.
Thì tôi cho đấy là cái mặt tích cực.
Và cái xu thế này tôi nghĩ là sẽ ngày càng phát triển.
Đó chính là cái chỗ dựa.
Cũng như là khi mà chúng ta tiến hành các cái cuộc kháng chiến lúc đầu.
Thì bao giờ cũng gặp khó khăn về mặt dư luận quốc tế.
Nhưng chúng ta kiên trì.
Chúng ta tuân thủ cái xu thế chung của thời đại và luật pháp quốc tế.
Thì càng dần dần thì thế giới càng ngày họ càng ủng hộ cái chính nghĩa của chúng ta.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái điểm tích cực.
Còn về những diễn biến cụ thể thì tôi cho rằng tình hình vẫn còn rất phức tạp.
Nhưng mà những cái này đã nằm trong chung trong dự báo của chúng ta rồi.
Cũng như là dự báo của thế giới.
Là những cái hành động mà nó không phù hợp với luật pháp quốc tế.
Nó làm ảnh hưởng đến môi trường hòa bình, an ninh của khu vực.
Nó vẫn tiếp diễn.
Có những cái hành động phức tạp hơn, vân vân.
Thì tôi nghĩ là cái điểm.
Tức là nó vẫn trượt theo cái hướng tiêu cực.
Tuy nhiên tôi nghĩ rằng là nó sẽ chậm dần.
Chậm dần lại.
Nếu chúng ta duy trì được cái ổn định.
Không để xảy ra xung đột.
Chúng ta duy trì được tiếng nói chung của cộng đồng quốc tế về vấn đề này.
Thì tôi nghĩ nó sẽ chậm dần.
giảm dần lại
Giảm dần nhiệt độ đi.
Và đây chính là cái quan điểm của Bộ Khoa học Quốc phòng Việt Nam.
Trong các hội nghị ADMM, ADM cộng vừa qua.
Là chúng ta không hỏi một cái đột biến nào ở Biển Đông.
Chúng tôi yêu cầu.
Là phải duy trì cái tiếng nói.
Thế nào là đúng, thế nào là sai.
Chúng ta làm chậm những cái vấn đề phức tạp.
Thì ta giảm nhiệt độ đi.
Và hướng tới một cái cách giải quyết có lợi cho tất cả các bên.
Không bên nào thua cả.
Mà thắng duy nhất đấy chính là.
Tất cả các nước đều thắng.
Cái thắng lợi lớn hơn đó là thắng lợi của luật pháp quốc tế.
Thì tôi nghĩ Biển Đông năm vừa qua là như vậy.
ASEAN và với những cái khuôn khổ hợp tác quốc phòng với ASEAN là trọng tâm.
Như là ADMM hay là ADMM cộng mà Thứ trưởng vừa nhắc tới ạ?
Thì có vai trò như thế nào?
Trong thời gian tới.
Cái này thì mọi người về cái vai trò.
Và cái đặc thù của cái ADMM và ADMM cộng.
Tức là Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN và ASEAN mở rộng.
Nó có những cái đặc điểm.
Hết sức thú vị.
Hết sức là.
Ở đây chúng ta có một cấu trúc an ninh.
Tôi nói ADMM cộng.
Nhưng mà không có một cái nước nào là trụ cột cả.
Mà cả một khối.
ASEAN là trụ cột.
Mang tính dẫn dắt.
Và có vai trò trung tâm.
Nó là cái trụ cột tập thể.
Thì đây là cái việc đầu tiên.
Chứ không phải một nước lớn nào cả.
Chúng ta nhìn thấy là tất cả các cái cấu trúc an ninh.
Trên thế giới đều có một nước là đứng đầu.
Như anh cả.
Như tôi đã từng nói.
Cái thứ hai.
Là một cái cấu trúc an ninh thường.
Là nó có một phía.
Để đối đầu một cái phe khác.
Một cái đối tượng khác.
Ví dụ NATO.
Ví dụ Warsaw trước đây.
Và một số nước.
Cấu trúc như thế này.
Nhưng cấu trúc này thì lại.
Gồm cả hai phía.
Có những nước đang đối.
Cạnh tranh chiến lược với nhau.
Nhưng Mỹ và Trung Quốc lại cùng ngồi với nhau.
Không có một cái đối tượng cụ thể nào cả.
Thì đấy là cái thứ hai.
Cái đặc biệt thứ ba của cấu trúc ADMM cộng ấy,
Là nó không chỉ là một diễn đàn.
Một nơi phát biểu chính sách.
Mới nói bàn về hòa bình.
Mà nó còn từng bước đi vào hoạt động thực tế.
Mà hoạt động ấy để làm gì?
Để xây dựng hòa bình.
Hợp tác và an ninh.
Nghĩa theo chiều ngược lại.
Tức là để đẩy lùi cái xung đột và chiến tranh ra.
Với cái vai trò của Bộ trưởng Quốc phòng.
10 nước ASEAN và 8 nước cộng.
Và hiện nay đã có 5, 6 nước lớn khác trên thế giới.
Cũng rất muốn tham gia.
Đó là Anh, Đức, Pháp, EU, Canada ví dụ như vậy.
Mà nếu các bộ trưởng quốc phòng.
Là đại diện cho quốc gia về mặt quân sự.
Là người đứng đầu.
Cái hệ thống quân sự của mỗi quốc gia.
Mà người ta nói về hòa bình.
Thì cái khả năng chiến tranh nó thấp đi.
Đây chính là cái.
Cái tác dụng đầu tiên của cái cấu trúc an ninh.
Như là ADMM, ADMM cộng.
Nhưng còn một cái tác dụng đặc biệt nữa.
Đó cũng là nơi.
Cái môi trường để mà đấu tranh.
Không chỉ là hợp tác.
Mà quên đi đấu tranh.
Ở đấy chúng ta nêu lên những vấn đề của thời đại.
Vấn đề hòa bình và chiến tranh.
Những cái thách thức về an ninh.
Những vấn đề gây bức xúc.
Tạo điểm nóng trong khu vực, ví dụ Biển Đông.
Không có một cái hội nghị nào mà không nêu cả.
Thì như vậy chúng ta vừa là cái diễn đàn hợp tác.
Vừa diễn đàn đấu tranh.
Nó thể hiện rất rõ cái cấu trúc thế giới.
Là đa phương ở chỗ ấy. Đấy.
Đa cực ở chỗ ấy.
Thì tôi nghĩ là cái mô hình ADMM cộng.
Được các nước ADM.
Các cái cộng hết sức coi trọng.
Được nhiều nước khác trên thế giới.
Rất mong muốn tiếp tục tham gia.
Là vì cái chỗ đó.
Và tôi tin rằng trong thời gian tới thì càng ngày.
Cái môi trường, cái cấu trúc an ninh này.
Nó càng quan trọng hơn.
Năm nay chúng ta làm chủ tịch ASEAN.
Đồng thời là chủ tịch ADMM cộng.
Chúng ta cũng làm sao.
Để cho cái cấu trúc ADMM cộng ấy.
Nó có tính mở hơn.
Dung nạp hơn.
Mang nội dung thực chất nhiều hơn.
Vào các cái hoạt động của mình.
Mà chúng ta kết thúc cái năm ASEAN.
Thì mình thấy là cái đóng góp.
Của ADMM cộng nói chung.
Và nước chủ nhà nói riêng.
Cho hòa bình an ninh nó nhiều hơn.
Mặc dù có Covid.
Thì đấy là mục tiêu của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tiếp theo chương trình như thường lệ.
Sẽ là câu chuyện hội nhập kỳ này.
Sau 3 ngày làm việc tích cực thực chất.
và hiệu quả.
Từ ngày bảy tới ngày chín tháng mười hai.
Hội nghị quốc tế do Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với Liên Hợp Quốc tổ chức với chủ đề.
Tăng cường vai trò của phụ nữ.
Trong xây dựng và củng cố hòa bình.
Từ cam kết tới kết quả.
Đã thành công tốt đẹp.
Với 5 phiên toàn thể và 4 phiên.
Thảo luận chuyên đề dưới sự điều hành dẫn dắt của các chuyên gia và các nhà ngoại giao đầy kinh nghiệm, hội nghị đã tập trung đánh giá.
Việc triển khai chương trình nghị sự toàn cầu.
Về phụ nữ.
hòa bình và an ninh trong 20 năm qua.
Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết 1.

Cũng như những thành tựu đạt được.
Khó khăn thách thức gặp phải.
Trong việc thực hiện các cam kết quốc tế liên quan.
Cùng nhau thảo luận.
Chia sẻ những kinh nghiệm và thực tiễn tốt.
Đưa ra nhiều đề xuất trong phối hợp.
Định hướng chính sách và hành động.
Nhằm thúc đẩy bình đẳng giới.
Tăng cường sự tham gia và đóng góp của phụ nữ.
Trong tiến trình xây dựng và củng cố hòa bình.
Với tư cách nước chủ nhà.
Việt Nam đã đề xuất cam kết hành động Hà Nội.
Với những khuyến nghị hành động cụ thể.
Nhằm tăng cường sự hiện diện và tham gia của phụ nữ.
Trong các tiến trình hòa bình.
Tăng cường trao quyền cho phụ nữ.
Trong lĩnh vực kinh tế xã hội.
Hỗ trợ tài chính.
Và lồng ghép chương trình nghị sự phụ nữ.
hòa bình và an ninh.
Vào các hoạt động gìn giữ hòa bình ở mọi cấp độ.
Cũng như ghi nhận vai trò quan trọng của phụ nữ.
Trong giải quyết các thách thức mới nổi lên.
Văn kiện này đã nhận được sự hưởng ứng.
Và đồng tác giả của 11 nước.
Và sẽ tiếp tục được giới thiệu rộng rãi.
Để các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Tham gia đồng bảo trợ trong thời gian tới.
Trước khi được Việt Nam chính thức.
Gửi tới Chủ tịch Đại hội đồng.
Và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.